Cho chủ xe, nhưng sau đó là bị cắt số điện thoại luôn. Sau gần một tháng điều tra thu thập tin tức, Công an huyện Giao Thủy đã xác định danh tính của 3 trong 4 đối tượng lừa đảo và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ân Nhân, Nguyễn Thành Minh và Nguyễn Đình Điệp.
Riêng đối tượng cầm đầu trú tại tỉnh Nghệ An, công an huyện Giao Thủy đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để tiến hành bắt giữ trong thời gian sớm nhất.
Thông qua cái vụ án này thì cũng cảnh báo cho người dân, những người mà làm nghề lái xe du lịch tư nhân, người lái xe taxi.
Nên cẩn thận, cảnh giác với những loại tội phạm này vì đối tượng này khi đi thường lợi dụng sự mất cảnh giác, sơ hở của những chủ lái xe.
Khi đi chở khách thì ăn uống, và trong khi ăn uống thì đã cho uống cái loại thuốc kích thích hoặc thuốc mê khác, không nên ăn uống cùng với những người mà đối tượng mà thuê xe đi xa hoặc đi gặp đối tác mà có hình thức như vụ án nêu trên.
Xa vào bẫy của bọn lừa đảo, chủ phương tiện, lái xe cần cảnh giác với những chuyến khách thuê đi xa, không nên ăn uống bất cứ thứ gì đối tượng mời, không chơi xem các đối tượng đánh bạc.
Đặc biệt, để không mất tài sản, nạn nhân không được ký vào giấy vay nợ hoặc cầm cố tài sản, tìm mọi cách liên lạc, tố cáo với cơ quan công an hành vi của các đối tượng.